Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ.
Về tình hình thiệt hại do trận rông lốc xảy ra từ đêm ngày 8 tháng 5 đến ngày 9 tháng 5.
Mưa lớn kèm theo gió lốc đã làm cho một người tử vong, 8 người bị thương.
Và thiệt hại nhiều tài sản, nhà cửa và hoa màu của người dân.
Mưa to kèm theo gió lốc đã gây tốc mái hư hỏng hơn 2.500 ngôi nhà, trường học.
Hơn 1.400 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng, 455 hectare rừng bị thiệt hại.
Gia cầm bị chết, mưa bão còn làm cho 16 cột điện hạ thế và hai cột thông tin bị đổ.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, thì lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã xuống hiện trường.
Để kiểm tra, chỉ đạo khắc phục thiệt hại, thăm hỏi, động viên gia đình có người bị nạn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Thống kê thiệt hại, đồng thời huy động các đoàn thể hỗ trợ các hộ bị thiệt hại.
Di rời tài sản, dọn dẹp và sửa chữa nhà cửa, sớm ổn định lại cuộc sống.